Sau 2 ngày xét xử vào ngày hôm qua 27 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên án đối với bị cáo Trần Quang Nghiệm.
Trú tại thành phố Vĩnh Long, nguyên là giám đốc ngân hàng Agribank Vĩnh Long cùng ba bị cáo khác về tội vi phạm quy định.
Về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng vào năm 2012, bị cáo Phạm Vũ Phương, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại.
Và khách sạn Trường Huy xin đầu tư hai dự án nên đã gặp Nhiệm để vay tiền mua đất. Nhiệm đồng ý và giới thiệu Phương.
Cho bị cáo Vũ Xuân Hoàn, nguyên cán bộ tín dụng ngân hàng Agribank Vĩnh Long làm thủ tục vay.
Mặc dù biết rõ hồ sơ vay không hợp lệ và không có thật, nhưng các bị cáo Nhiệm, Hoàn và Châu Ngọc Thành.
Nguyên cán bộ ngân hàng Agribank Vĩnh Long vẫn phê duyệt cho Phương vay nhiều lần từ năm 2011 đến năm 2017.
Gây thiệt hại trên 219 tỷ đồng. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Quang Nhiệm 8 năm tù, Châu Ngọc Thanh 6 năm 6 tháng tù.
Và Vũ Xuân Hoàn 5 năm tù cùng về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Bị cáo Phạm Vũ Phương 10 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và làm giả con dấu tài liệu của.